Chỉ trong vòng 14 ngày từ mùng 4 tháng 5 đến 17 tháng 5.
Viện Huyết học Truyền máu Trung ương đã thực hiện 26 chuyến xe.
Vận chuyển 240 đơn vị chế phẩm máu tới Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Để cấp cứu cho nhiều bệnh nhân covid.
Có ngày, viện đã thực hiện liên tục 3 lượt vận chuyển, cả chiều, tối và đêm.
Bệnh nhân COVID-19 thường có rối loạn đông máu ở các mức độ khác nhau.
Nên cần truyền các chế phẩm huyết tương.
Đặc biệt, bệnh nhân nặng kết hợp bệnh lý nền.
Còn cần dùng tới các chế phẩm máu khác như khối hồng cầu, khối tiểu cầu trong điều trị.
Đáng chú ý, chỉ trong 14 ngày điều trị đầu tháng 5.
Một bệnh nhân COVID-19 nặng trên nền bệnh ung thư gan.
Hội chứng thực bào máu đã được truyền tổng cộng 46 đơn vị chế phẩm máu các loại.
Cũng như nhiều đợt dịch trước đây.
Viện Huyết học Truyền máu Trung ương luôn tích cực đảm bảo hỗ trợ cung cấp máu.
Cho các địa phương và cơ sở y tế trong vùng dịch hoặc bị phong tỏa.
Như tại Bệnh viện Bạch Mai, tỉnh Hải Dương, tỉnh Quảng Ninh.
Những ngày này do ảnh hưởng của dịch Covid-19 phức tạp.
Nhiều lịch hiến máu đã bị hoãn, hủy ở hết các địa phương, đơn vị.
Lượng máu dự trữ tại nhiều trung tâm truyền máu trên cả nước đang giảm mạnh.
Do không có nguồn người hiến máu.
Chính vì vậy, Viện Huyết học Truyền máu Trung ương khẩn thiết kêu gọi.
Người dân đủ điều kiện sức khỏe hãy tích cực tham gia hiến máu và hiến tiểu cầu.
Giúp đảm bảo nhu cầu máu cho cấp cứu và điều trị.